Tám bị can nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân, Bí thư Đảng ủy, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Cán bộ tài chính, thủ quỹ, cán bộ địa chính xã Dị Sử, Chủ tịch Ủy ban nhân dân và Bí thư Đảng ủy phường Dị Sử.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã thụ lý giải quyết vụ việc có dấu hiệu lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại phường Dị Sử.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ năm 2003 đến năm hai nghìn mười.
Chính quyền xã Dị Sử và các thôn của xã đã bán và giao gần 69.000 m2 đất trái thẩm quyền.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum chiều nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Đối với Nguyễn Hoàng Giao cùng hai đồng phạm là Trần Cao Hơn và Trần Võ Bảo Ngọc cùng chú tại thành phố Con Tum.
Theo cáo trạng, giữa Giao và Nguyễn Duy Quang xảy ra mâu thuẫn ngày 24 tháng 3 năm 2022.
Giao mang theo một khẩu súng và ba viên đạn rủ Ngọc và Hơn đi giải quyết mâu thuẫn.
Giao sau đó đã dùng súng bắn về phía Quang, viên đạn không trúng trực tiếp nhưng mảnh vỡ của đầu đạn văng trúng vào đầu Quang.
Gây thương tích 55%. Giao tiếp tục bắn về phía một số người khác nhưng may mắn không trúng ai.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Hoàng Giao 15 năm tù về tội giết người, 4 năm tù về tội tàng trữ sử dụng.
Trái phép vũ khí quân dụng, Trần Cao Hơn 12 năm tù và Trần Võ Bảo Ngọc 9 năm tù cùng về tội giết người.
Mua bán trái phép 2.000 viên ma túy, Trần Văn Hòa trú tại thị trấn Anh Sơn đã bị công an huyện Đô Lương.
Tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố và tạm giam 4 tháng.
Quá trình xác minh được biết Hòa là thợ xây có nhiều thời gian sinh sống tại Lào.
Sau khi nắm thông tin, đối tượng Hòa đã mua ma túy từ Lào rồi tìm cách vận chuyển về Việt Nam.
Qua cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An. Công an huyện Đô Lương đã thực hiện.
Các biện pháp nghiệp vụ, theo dõi mọi di biến động của đối tượng để vây bắt.
Đến đêm 14 tháng 2, công an huyện Đô Lương bắt quả tang Trần Văn Hòa tại xã Đà Sơn.
Cùng 2 viên ma túy tổng hợp.
Nguyễn Phúc Toàn trú tại thành phố Cần Thơ ngày hôm nay đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đưa ra xét xử sơ thẩm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào rạng sáng ngày 18 tháng 1 năm 2022, Công an thành phố Châu Đốc phát hiện.
Toàn điều khiển ô tô có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng để kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe có vận chuyển gần 52 kg cần sa khô.
Toàn khai nhận vận chuyển số ma túy này cho đối tượng tên Bảy từ An Giang đến tp hcm để bán lại.
Từ tháng 10 năm 2021 đến ngày bị bắt, Toàn đã thực hiện 5 lần vận chuyển khoảng 160 kg cần sa cho Bảy.
Ngoài ra, Toàn còn được Bảy thuê khoảng 16 lần đi Tịnh Biên và Châu Đốc nhận cần sa nhưng không nhận được.
Số tiền công được trả là khoảng 77 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Toàn 16 năm tù.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu do Đặng Minh Thành, trú tại Châu Thành tổ chức.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng công an huyện Châu Thành đột kích bắt quả tang.
Công an tỉnh Tây Ninh đã bắt giữ và mời 27 đối tượng có liên quan về trụ sở làm việc.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 170 triệu đồng, 21 xe máy, 26 điện thoại di động.
Hàng ngày Thành chọn các địa điểm ở khu vực thành phố Tây Ninh và huyện Châu Thành.
Rồi thông báo cho những người chơi biết để tụ tập tham gia lắc tài xỉu.
Để tránh bị phát hiện, Thành còn thuê Đoàn Trí Khang và Lê Quốc Bảo làm người canh đường.
Với tiền công là 200.000 đồng mỗi ngày.
Bản tin nhanh tối nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.